Chị Đinh Hạnh này, ngày hôm qua thì trời đã có vẻ là nắng ráo và có một chút gì đó khô hơn rồi.
Không biết rằng là thời tiết ngày hôm nay sẽ như thế nào?
Vâng, hiện nay thì thời tiết đã có những diễn biến khá là khả quan và tích cực cho miền Bắc.
Bởi từ hôm nay thì trời sẽ không còn mưa cả ngày nữa.
Tuy nhiên, dự báo là mưa phùn sẽ vẫn xuất hiện về đêm.
Bên cạnh đó thì nền nhiệt tăng lên do không khí lạnh suy yếu.
Nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 21 đến 24 độ C.
Trời mưa, nhiệt độ tăng sẽ làm cho tình trạng nồm ẩm xuất hiện nhiều hơn.
Vậy nên nếu như quý vị có lau nhà thì hãy sử dụng khăn khô để lau sàn.
Dùng thêm các thiết bị hút ẩm để tránh hiện tượng nấm mốc trong ngôi nhà của mình.
Vậy còn thời tiết Nam Bộ thì sao?
Trái ngược với thời tiết của Bắc Bộ thì Nam Bộ trời đẹp, khô ráo.
Sáng sớm cảm giác hơi se lạnh.
Nhiệt độ hạ xuống giao động trong khoảng từ 22 đến 24 độ C.
Xuất hiện sương mù nhẹ.
Và thời tiết này sẽ khiến cho rất nhiều người dân phía Nam cảm thấy dễ chịu và thích thú.
Phù hợp cho các hoạt động ngoài trời.